Thưa quý vị, nghi phạm trích điện giết chết nam thanh niên tại Dương Kinh, Hải Phòng.
Đã bị lực lượng chức năng Hải Phòng phối hợp bắt giữ.
Đó là Trần Hữu Côn cũng chính là họ hàng của nạn nhân.
Nạn nhân là anh Trần Công Nguyên, 32 tuổi, ở phường Đa Phúc, quận Dương Kinh.
Được phát hiện tử vong trên giường, bên cạnh có dây điện.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định đối tượng gây án là Trần Hữu Côn.
Sinh sống tại Bình Dương vừa mới về quê ở Hải Phòng.
Nguyên nhân gây ra án mạng là do mâu thuẫn từ trước.
Côn bị bắt giữ khi đang trên đường bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Vẫn đang tiếp tục thu thập chứng cứ để xử lý đối tượng.
Một vụ án mạng khác cũng xảy ra vào đêm ngày 17 tháng 6 tại Bình Phước.
Sau khi hai nhóm thanh niên hỗn chiến, hiện công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp.
Với công an thị xã Phước Long đang tổ chức khám nghiệm hiện trường truy bắt các đối tượng.
Vụ hỗn chiến xảy ra tại khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Hai nhóm thanh niên đuổi nhau la hét giữa đêm mưa.
Vụ việc khiến cho một người đã tử vong, một người bị thương nặng.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Xác minh ban đầu, nạn nhân tử vong là Nguyễn Hoàng Tân, là người trên địa bàn.
Còn người bị thương chưa xác định được danh tính.
Cũng để điều tra về hành vi giết người, vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đã tạm giữ hình sự Lê Hữu Thuận, trú tại huyện Đông Sơn.
Vào sáng ngày 16 tháng 6, Lê Hữu Thuận gọi điện thoại cho một người phụ nữ.
Đến nhà để giải quyết chuyện vay nợ.
Tuy nhiên sau đó hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Thuận đã dùng dao chém nhiều nhát khiến cho người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Và con trai của người này bị thương nặng.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Tuy nhiên biết không thể thoát tội, Lê Hữu Thuận đã mang theo hung khí gây án.
Đến cơ quan đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Trú ở tp Thủ Đức, tp Hcm về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Để thành lập ba công ty là Sophie Solutions, Digital Credit và FinCap Việt Nam.
Thực hiện hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2023.
Thông qua hai trang web tamo vn và findo vn.
Ba công ty đã giải ngân cho vay hơn 2 triệu lượt vay.
Tổng cộng hơn 6.072 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 4.100 tỷ đồng.
Khám xét ba công ty, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng vật.
Có liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Từ đó đã khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm.
Chiều nay, Ubnd tp Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã thống kê sơ bộ tình hình thiệt hại.
Do mưa lũ gây ra trên địa bàn từ đêm ngày 17 cho đến ngày 18 tháng 6.
Bước đầu xác định có một người tử vong, một người bị thương.
Một nhà máy thủy điện, hàng chục hộ dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Điều đáng chú ý là từ 6 giờ 30 phút sáng nay.
Nhà máy thủy điện Dambri buộc phải dừng phát điện để khắc phục hậu quả.
Trước những diễn biến phức tạp của mưa lũ.
Ubnd tp Bảo Lộc đã ban hành văn bản hỏa tốc.
Chỉ đạo các ngành chức năng và các địa phương huy động lực lượng trực chiến.
Tại các khu vực sung yếu để kịp thời triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân.
Đồng thời giả soát kiểm tra các khu vực thấp trũng, khu vực có nguy cơ sạt lở.
Để cảnh báo và chủ động vận động sơ tán người dân trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Xã Sông Cầu, huyện Khánh Vĩnh vừa trở thành xã đầu tiên của tỉnh Khánh Hòa.
Hoàn thành việc cấp căn cước công dân cho 100% người dân đủ điều kiện.
Là địa bàn miền núi đi lại khó khăn, nhận thức của người dân còn có những hạn chế.
Những biện pháp và cách làm nào đã được xã Sông Cầu thực hiện?
Để địa phương này sớm hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trong nhiều tháng nay, nội dung quan trọng nhất trong mỗi buổi họp giao ban hàng sáng.
Của công an xã Sông Cầu, huyện Khánh Vĩnh là tiến độ thực hiện các nhiệm vụ của đề án 06.
Trên cơ sở ra soát thống kê, phân loại số công dân đủ điều kiện nhưng chưa làm căn cước công dân.
Công an xã sẽ thực hiện cùng lúc nhiều biện pháp.
Người thì điện thoại nhắc nhở bà con nhớ thời gian, địa điểm làm căn cước công dân.
Và cài đặt định danh điện tử.
Người thì theo các tổ công tác của xã đi đến những hộ dân ở xa trung tâm.
Trực tiếp tuyên truyền, hướng dẫn, hỗ trợ bà con.
Các trường hợp già yếu neo đơn đều được tổ cấp căn cước công dân đến tận nhà.
Tiếp nhận hồ sơ và làm thủ tục.
Những người làm ăn xa thuộc diện khó tiếp cận được công an xã ưu tiên giải quyết.
Công an xã đã tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã ban hành cái quyết định thành lập cái tổ đề án của thành lập tổ đề án 06 của xã cũng như là đề án 06 của hai thôn.
Mỗi tổ thì 7 thành viên.
Qua đó thì công an xã cũng phối hợp cùng với cái hai tổ này để đi từng hộ dân.
Từng cá nhân người dân là vận động để làm căn cước công dân.
Vừa đó thì bên cạnh đó thì chúng ta tuyên truyền về cái lợi ích về căn cước.
Xã Sông Cầu có 424 hộ, 1.408 nhân khẩu.
Trong đó có 1.006 công dân đủ điều kiện cấp căn cước công dân.
Để đảm bảo tiến độ đề ra, xã Sông Cầu chú trọng việc nắm hộ, nắm người.
Ra soát, thống kê, phân loại theo từng độ tuổi, đánh giá thuận lợi.
Khó khăn của từng trường hợp để có biện pháp tiếp cận, tuyên truyền, vận động bà con.
Sự nhiệt tình tận tụy của lực lượng công an, cán bộ các đoàn thể chính trị.
Đã giúp xã Sông Cầu trở thành xã đầu tiên của huyện Khánh Vĩnh.
Và cũng là xã đầu tiên của tỉnh thực hiện hoàn thành mục tiêu cấp căn cước công dân.
Có gắn chip điện tử cho 100% công dân trên địa bàn.
Về khối xã thì có xã Sông Cầu là một trong những xã về đích đầu tiên.
Trong toàn huyện cũng như trên toàn tỉnh về căn cước công dân.
Ngoài ra còn một số cái xã như Cầu Bà, Khánh Thành, Khánh Thượng.
Cũng đang trên con đường hoàn thành tốt các chỉ tiêu đề ra.
Cơ quan công an tôi thấy là rất nỗ lực tham mưu kịp thời cho huyện ủy.
Ủy ban huyện về triển khai đề án 06.
Và nếu cái nội dung này mà không có sự tích cực của ngành công an.
Của cán bộ chiến sĩ ở công an cơ sở thì có lẽ huyện cũng khó hoàn thành nhiệm vụ.
Theo cái nghị quyết 30 của Tỉnh ủy và những văn bản, những kế hoạch của chúng tôi đã triển khai.
Cùng với xã Sông Cầu, một số xã ở huyện Khánh Vĩnh.
Đang tiến gần đến mục tiêu cấp căn cước công dân.
Cho 100% công dân có đủ điều kiện.
Lực lượng công an huyện Khánh Vĩnh, các đoàn thể chính trị địa phương.
Đặc biệt là ở các xã đang nỗ lực từng ngày đảm bảo thực hiện mục tiêu đề ra.
Cùng với đó, huyện Khánh Vĩnh cũng tập trung nhiều nguồn lực tuyên truyền.
Thu nhận hồ sơ, cài đặt tài khoản định danh điện tử.
Hướng dẫn nhân dân kích hoạt VNEID mức độ 1, mức độ 2.
Tạo điều kiện thuận lợi để mọi người dân sớm được hưởng những tiện ích.
Từ thẻ căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử VNeID mang lại.
Những ngày này, cùng với khí thế thi đua sôi nổi thực hiện đề án 06.
Lực lượng công an Lai Châu vẫn không quản ngày đêm, nỗ lực đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thành chỉ tiêu thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Và kích hoạt tài khoản định danh điện tử cho nhân dân trên địa bàn.
Việc làm này đang được sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Hình ảnh người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ đã in đậm dấu ấn tốt đẹp.
Trên khắp các bản làng quê hương.
Đường lên bản Phi Én, xã Tủa Xín Trải.
Một bên là núi, một bên là vực sâu.
Đường dốc đứng, cách duy nhất khi đi xe máy là cài số 1.
Hôm nay, Thượng tá Dũng cùng đoàn công tác về tận bản kiểm tra tiến độ.
Thu nhận căn cước công dân và định danh điện tử.
Đường xấu, trơn trượt gần 10 km.
Bản xa nhất cách trung tâm xã gần 50 cây số.
Để đến được nơi đây thì chúng tôi phải di chuyển bằng xe máy mất gần 4 tiếng đồng hồ.
Nếu mà trời mưa thì sẽ không đi được.
Thế nhưng lực lượng công an vẫn đang ngày đêm nỗ lực thần tốc, triệt để.
Quyết tâm thu nhận hồ sơ căn cước công dân và định danh điện tử.
Theo đúng thời gian quy định.
Liên tục các đợt cao điểm nhằm đẩy nhanh tiến độ thu nhận hồ sơ căn cước công dân.
Và kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Lực lượng công an tham mưu huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Vượt nắng, thắng mưa, chạy đua với thời gian, hoàn thành chỉ tiêu đề ra. Chính quyền xã và công an xã.
Cũng đi từng nhà một để huy động bà con đến làng cho đông đủ hết cả các công dân trong những người đủ tuổi thì là trong ngày hôm nay thì cũng huy động để đi làm hết. Các đơn vị đã hoàn thành chỉ tiêu hỗ trợ nhân lực, máy móc, phương tiện.
Tổng lực cho các đơn vị còn lại quyết tâm về đích sớm.
Chúng tôi đã thành lập hai tổ công tác cơ động đến tận thôn bản và đến tận nhà của công dân.
Để thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cũng như là thu nhận và kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Cho nhân dân trên địa bàn toàn huyện.
Và sau khi được công an tỉnh hỗ trợ tăng cường thêm thiết bị cũng như là cán bộ kỹ thuật.
Thì chúng tôi đã thành lập thêm là 4 tổ cơ động đến tận từng thôn bản.
Với mục tiêu cuối cùng đó là không để sót một công dân nào mà không được cấp căn cước công dân.
Và thu nhận kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Đây là những hình ảnh được camera an ninh ghi lại cách đây vài ngày.
Sẩy chân xuống ao sâu, xung quanh không một bóng người, cậu bé 4 tuổi la hét, chơi với rồi chìm dần.
Giữa khoảnh khắc mong manh đến nghẹt thở ấy, may mắn đã đến với cậu bé.
Trên đường đi vận động, tuyên truyền, hướng dẫn người dân cài đặt ứng dụng VNEID.
Hai cán bộ công an huyện Than Uyên đã kịp thời phát hiện và cứu sống cháu chỉ trong gang tấc.
Nhìn thấy cháu đang ở dưới ao.
Không suy nghĩ gì cả, tôi cũng liền nhảy qua hàng rào để nhảy xuống ao để cứu cháu bé.
Tôi cũng trèo lên bờ và cùng hỗ trợ với đồng chí Thành để sơ cứu cho cháu.
Sau khi tiếp nhận cháu bé từ tay chỗ đồng chí Sơn đưa lên bờ thì phát hiện cháu bé là da đã bắt đầu tím tái.
Hai chúng tôi tiến hành sơ cấp cứu cho cháu.
Thấy cháu khoảng 10 phút sau là thấy sắc mặt cháu bé đã hồng hào trở lại, hơi thở bắt đầu ổn định.
Chúng tôi tiến hành trấn an tinh thần cháu bé.
Cảm ơn tấm lòng của các chú. Đấy, không có các chú thì cháu hôm đấy có khi cũng không biết có còn lại được nữa không. Tối hôm đấy tôi nằm.
Tôi khóc mà tôi nghĩ ngợi nó giá như không có hai cái phiếu thì cháu mất.
Lai Châu là tỉnh vùng cao biên giới, có diện tích rộng, địa hình đi lại còn gặp nhiều khó khăn.
Trình độ nhận thức của bà con còn nhiều hạn chế.
Để hoàn thành được chỉ tiêu, lực lượng công an càng phải cố gắng nhiều hơn nữa.
Hy vọng với những nỗ lực của mình.
Công an Lai Châu sẽ hoàn thành mục tiêu theo đúng tiến độ đã đề ra.
Thưa quý vị, tính tới thời điểm hiện tại, cơ bản các đối tượng tham gia vào vụ việc dùng súng tấn công.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Tua, huyện Chư Quynh của tỉnh Đắk Lắk đã bị bắt giữ và ra đầu thú.
Tuy nhiên nỗi đau và hệ lụy để lại vẫn sẽ còn kéo dài.
Ngay chính đối với vợ và các con của những đối tượng này.
Ghi nhận của phóng viên tại xã Cư Pâng, huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Nơi có trên 20 người tham gia vào vụ nổ súng tấn công vào đêm 11 tháng 6 vừa qua.
Anh đi lên là em không biết, anh nói là anh đi bốc gạo á, đi làm việc ở trên Đồng Nai á.
Thì em cứ tin là anh đi thật.
Và lại khi mà em biết là em rất là sốc luôn.
Em không nghĩ là anh đi theo vậy đâu.
Bữa đó là 2 ngày sau thì em có nhận được một cuộc điện thoại.
Anh bảo là anh là chồng của em là ma túy mà.
Thì lúc đó em mới biết.
Em biết là người em đứng đơ luôn, không nói được gì luôn.
Em đưa điện thoại cho chú Machen là bảo là chú ơi, chú nói chuyện xung chồng con.
Em nhờ chú em là khuyên giùm nó đi chú, nhờ nó về đầu thú đi.
Lúc đó em hỏi là tại sao anh lại đi theo mấy người như thế.
Anh bảo là tại vì anh bị sợ ạ.
Anh bị dọa nếu anh không đi thì họ sẽ giết hết cả nhà mình.
Nên anh bắt buộc anh phải đi.
Cũng giống như Brinker Bua, Winayui không thể tin chồng mình lại tham gia cùng nhóm đối tượng đốt phá.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu vào đêm 11 tháng 6 vừa qua.
Bởi theo Nguyên Ayui, gia đình chị vẫn luôn nhận được sự quan tâm hỗ trợ của chính quyền địa phương trong cuộc sống thường ngày.
Không có lý do gì để chồng chị hành động độc ác như vậy.
Từ trước tới giờ nhà nước có hỗ trợ mình một cái con bò với lại cái téc nước.
Với lại hỗ trợ xây nhà, trong vay vốn cũng có luôn.
Bên ngân hàng chính sách á, họ cũng cho vay vốn bên đó để trang trải gia đình.
Thì họ biết giúp đỡ cho mình những lúc mình khó khăn á.
Cũng giúp đỡ được mấy ký gạo với lại hộp sữa này nọ cho con á.
Nói chung là nhà nước cũng rất là quan tâm đến gia đình em.
Đến ngày thứ ba, thứ tư gì đó, thấy họ đăng trên mạng xã hội.
Là thấy ảnh chồng trong điện thoại á, mới biết là ông đi sai đường.
Trong lúc đó điện thoại thì không có để mà liên lạc, để mà hỏi han gì hết.
Cứ đứng ở nhà chờ đợi vậy thôi, rồi lên bên công an xã.
Khai cái việc ông bảo là ông đi làm, nhưng mà giờ tại sao lại thấy.
Ảnh của ông trên mạng xã hội như vậy.
Thật sự là quá sốc.
Nước mắt những người vợ khốn khổ.
Chỉ vì sai lầm của người chồng đã đẩy họ và những đứa con thơ.
Cùng biết bao gia đình người đã mất trong đêm 11 tháng 6.
Lâm vào tình cảnh khốn khó khi thiếu đi người trụ cột trong gia đình.
Chạy về nhà xong ông cũng dám về nhà, ông đứng từ xa quan sát gia đình.
Tại vì họ nói nếu mà về nhà thì họ giết cả nhà.
Nên ông đứng từ xa ông quan sát, thấy ổn định rồi ông mới vô nhà.
Ông chồng tự muốn đầu thú.
Thấy rất là ảnh hưởng đến tâm trạng của hai đứa.
Có thằng cu đó nói thôi.
Mấy người dân ở trong nhà, trong làng này chạy qua bảo cô ăn cơm chưa?
Không thèm ăn, ai mà thèm ăn.
Còn đứa lớn hỏi khi nào bố về.
Cái hôm mà em biết á thì em không biết ngồi đứng như thế nào luôn.
Thì lúc đó thì em ngất xỉu mấy lần thì em không biết luôn.
Tại vì có chị em mình ở xung quanh đến động viên mình á.
Nếu mà không có chị em ở xung quanh thì em chả biết phải làm sao nữa.
Thì em chẳng biết phải làm gì nữa.
Tại vì em có ba đứa con nhỏ luôn.
Bây giờ em không biết phải sống như thế nào.
Em chỉ mong muốn là anh ở đó là nghe theo lời cán bộ công an ở đó.
Họ nói gì thì mình nghe mà vậy.
Với lại em muốn anh khai báo thành thật mọi việc sự thật.